Báo cáo chính phủ. Số liệu chung này cũng được Bộ Y tế công bố và báo chí đăng tải vào 18 giờ hàng ngày. Còn số liệu Hà Nội công bố được chốt vào lúc 18 giờ, khoảng cách 2 giờ sẽ có thêm các mẫu xét nghiệm được trả kết quả và số liệu công bố lấy ở hai thời điểm nên có khác nhau.
Mặt khác, việc nhập dữ liệu vào hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 có thể chậm hơn so với số mắc trên thực tế.
Hoặc là có địa phương chỉ nhập ca dương tính xét nghiệm bằng PCR lên hệ thống, trong khi Bộ Y tế đã cho phép Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh xác định ca mắc mới thông qua test nhanh.
Con số Bộ Y tế công bố là số lấy từ hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, trong đó đã có dữ liệu và mã số của từng ca bệnh.
Đây chính là lý do có tình trạng số liệu chênh lệch giữa công bố của Bộ Y tế và của địa phương.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế gửi Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, có thể sử dụng test nhanh kháng nguyên để xác định tình trạng mắc COVID-19 và khỏi bệnh, cho ra viện hoặc chấm dứt cách ly.
Trước tình hình ca mắc mới tại thủ đô leo thang.
Chủ tịch Hà Nội cho biết, thành phố sẽ có công điện mới, siết chặt hơn các biện pháp phòng dịch, huy động thêm các lực lượng hỗ trợ y tế cơ sở.
Chiều ngày 17 tháng 12, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cùng tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố thuộc đơn vị bầu cử số 3 đã tiếp xúc cử tri quận Đống Đa sau kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Trả lời ý kiến của các cử tri, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cho hay, từ đợt dịch thứ tư đến nay, Hà Nội có gần 23.000 ca mắc covid mười.
Trước khi chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, gần 6 tháng, Hà Nội nỗ lực vượt bậc và chỉ có gần 6.000 ca.
Khi chuyển sang trạng thái thích ứng mới, Hà Nội ghi nhận thêm khoảng 18.000 ca.
Thích ứng nhưng số ca tăng thì lo lắng, không chỉ nhân dân mà là chính tôi, chính quyền các cấp cũng rất lo lắng, ông Chu Ngọc Anh nêu rõ.
Theo ông Chu Ngọc Anh, xu hướng tăng cao này ngoài các điểm chung với cả nước.
Hà Nội có những điểm khác khi thích ứng an toàn linh hoạt, như mức độ giao thương rất lớn, chưa kể những ngày lễ lớn sắp tới.
Từ đó Hà Nội kiến nghị chính phủ có khuyến cáo chung không thể để tụ tập đông người.
Cũng như có giải pháp mạnh mẽ hơn để chấn chỉnh tình trạng chủ quan lơ là của một số địa phương cũng như người dân.
Nêu thêm việc điều trị bệnh nhân COVID-19 ở Hà Nội, ông Chu Ngọc Anh cho biết.
Tỷ lệ bệnh nhân chuyển tầng 2 sang 3 là 1,1%, cả nước trung bình là 3,7.
Tỷ lệ bệnh nhân tử vong cập nhật đến tối ngày 16 tháng 12 ở Hà Nội là 0,.
Chủ tịch UBND tp chia sẻ sự lo ngại khi nhìn số ca mắc tăng mỗi ngày.
Tâm lý chung rõ ràng là có lo lắng, dù đa số ca mắc mới đều ở thể nhẹ.
Xu hướng tăng cao này, ngoài các điểm chung với cả nước, Hà Nội có những điểm khác khi thích ứng an toàn.
Linh hoạt như mức độ giao thương rất lớn, chưa kể những ngày lễ lớn sắp tới đây.
Từ đó Hà Nội kiến nghị chính phủ có khuyến cáo chung không thể để tụ tập đông người.
Cũng như có giải pháp mạnh mẽ hơn để chấn chỉnh tình trạng chủ quan lơ là của một số đơn vị cũng như người dân.
Chủ tịch UBND tp nói.
Về mô hình trạm y tế lưu động, Chủ tịch UBND tp Chu Ngọc Anh cho biết.
Với phương châm 4 tại chỗ trong phòng chống dịch.
Thành phố đã chỉ đạo các quận, huyện, thị xã thành lập các khu thu dung của các quận, huyện, thị xã.
Theo mô hình trạm y tế lưu động.
Cho đến nay, toàn bộ 30 trên 30 quận.
Huyện, thị xã của Hà Nội đã thành lập các trạm y tế lưu động có khả năng thu dung.
Quản lý, điều trị f nhẹ và không triệu chứng.
Về việc phụ huynh lo lắng khi cho con trở lại trường học.
Chủ tịch ubnd tp nhấn mạnh.
Chủ trương của thành phố là học sinh chỉ đến trường khi được đảm bảo tuyệt đối an toàn về sức khỏe.
Đối với việc tiêm vaccine cho trẻ em, Hà Nội hiện còn 292 liều nữa cho học sinh cấp 2.
Còn với đối tượng trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Khi nào cấp thẩm quyền cho phép.
Hà Nội sẽ đăng ký số lượng cụ thể và tổ chức tiêm xong trong quý i năm 2022.
Theo lộ trình, sau khi các em được tiêm đầy đủ hai mũi thì sẽ tính toán đến việc quay trở lại trường học.
Chủ tịch UBND tp thông tin, Hà Nội sẽ được cấp thêm khoảng 500.000 liều vaccine.
Để hoàn thành tiêm mũi 2 cho học sinh trước ngày 31 tháng mười.
Tin tức tiếp theo chính là việc hỗ trợ F tại Hà Nội.
Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết.
Đã mở rộng nhánh 3 của tổng đài điện thoại 10.
Để tiếp nhận thông tin có liên quan đến f điều trị tại nhà.
và tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, trong thời gian qua, thành phố đã đưa vào vận hành tổng đài điện thoại 10.
Đây là kênh kết nối, tiếp nhận giải đáp các kiến nghị.
Phản ánh và tư vấn liên quan đến phòng chống covid mười chín.
Sở Thông tin Truyền thông phối hợp Sở Y tế và các đơn vị liên quan.
Mở rộng nhánh 3 của tổng đài điện thoại 10.
Cập nhật thông tin liên quan đến f điều trị tại nhà.
và tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, sau khi bấm phím 3, người dân chọn bấm phím 1.
Kết nối đến với đường dây nóng Sở Y tế Hà Nội.
Để cập nhật thông tin f điều trị tại nhà.
Hoặc bấm phím 2 kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
để được tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Thông tin Truyền thông cho biết, tổng đài điện thoại 10.
Sẵn sàng tiếp nhận phản ánh từ công dân, tổ chức.
24 trên 7 để hỗ trợ xử lý nhanh nhất những thông tin.
Có liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội.
Mới đây, trước thông tin Ninh Bình sẽ cách ly toàn bộ người.
Về từ thủ đô. Ngay lập tức Bộ Y tế đã yêu cầu.
Ubnd tỉnh Ninh Bình chỉ đạo Sở Y tế thu hồi văn bản.
Yêu cầu người từ Hà Nội khi đến địa phương này phải cách ly.
Chiều 17 tháng 12, Bộ Y tế gửi văn bản đến Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Đề nghị thực hiện nội dung nêu trên.
Các đơn vị tại Ninh.
Bình nghiêm túc thực hiện đầy đủ quy định.
Tại nghị quyết của Chính phủ về thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Tỉnh Ninh Bình xử lý và báo cáo kết quả thực hiện.
Về Bộ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Trước ngày 19 tháng 12.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12, Sở Y tế Ninh Bình.
Đã ban hành hướng dẫn, trong đó yêu cầu người dân.
Từ Hà Nội đến địa bàn sẽ phải cách ly tạm thời.
Lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Những người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Và đang ở vùng dịch cấp độ 2 màu vàng của Hà Nội.
Người từ vùng dịch cấp độ 3, 4 khi đến Ninh Bình.
Sẽ phải cách ly tập trung mười bốn ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm trong thời gian cách ly.
Khi hết thời gian cách ly tập trung.
Người nào xét nghiệm âm tính với ncov sẽ được về nhà.
Và tiếp tục cách ly thêm 14 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Và đang ở vùng cấp độ dịch 1, 2 của Hà Nội.
Khi đến Ninh Bình phải khai báo y tế với xã phường thị trấn.
Đồng thời cách ly y tế tạm thời tại nhà.
Và lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR.
Sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Những người này được sinh hoạt và làm việc bình thường.
Trường hợp người dân đến hoặc về Ninh Bình.
Trong thời gian ngắn dưới 2 ngày.
Sẽ không phải cách ly tạm thời và lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng phải xuất trình giấy xét nghiệm âm tính.
Theo phương pháp pcr còn hiệu lực trong vòng 48 giờ.
Nghị quyết về thích ứng an toàn của chính phủ quy định.
Việc đi lại của người dân.
có thể được xét nghiệm âm tính
Có cấp độ nguy cơ khác nhau.
Chỉ bị hạn chế ở cấp độ 4.
Người dân đến từ địa bàn cấp độ bốn.
Phải đảm bảo điều kiện về tiêm chủng.
Xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về việc cách ly, chính phủ cũng nêu rõ.
Trong trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà.
Nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung đảm bảo an toàn.
Thì có thể tổ chức cách ly tập trung.
Tuy nhiên, việc cách ly tập trung phải được người dân đồng ý.
Như vậy, Bộ Y tế yêu cầu Ubnd tỉnh Ninh Bình.
Chỉ đạo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình thu hồi văn bản số ba.
Đồng thời yêu cầu các sở ban ngành nghiêm túc.
Thực hiện đầy đủ các quy định tại nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Quyết định số 4800 của Bộ Y tế, công điện số 1700 của Bộ Y tế.
và công văn số 9472 của Bộ Y tế về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Kết quả xử lý và báo cáo thực hiện gửi về Bộ Y tế.
và Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Trước ngày 19 tháng 12.
Đã lâu rồi chúng tôi chưa đưa ra những tin tức pháp luật.
Tuy nhiên, đây lại là sự việc đáng tiếc.
Đối với người từng là chủ tịch xã.
Mới đây, một chủ tịch xã vừa bị tạm đình chỉ.
Do lơ là phòng chống dịch.
Chủ tịch xã lái ô tô gây tai nạn chết người.
Cùng ngày, Công an huyện Thủy Nguyên đã xác nhận.
Về việc ông Đinh Văn Bê, Chủ tịch UBND xã Lập Lễ.
Lái ô tô gây tai nạn chết người.
Ngay gần trụ sở UBND xã Phả Lễ.
Lãnh đạo huyện Thủy Nguyên cho biết.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12.
Ông B bị Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên.
Ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Do lơ là trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo báo Thanh Niên, vụ tai nạn xảy ra.
Vào lúc 15 h ngày 17 tháng 12.
Giữa xe máy biển số 15G1 037XX.
Do ông Đinh Văn V, 60 tuổi, ở xã Lập Lễ.
chở theo bà Đinh Thị Hát, 59 tuổi.
Cùng xã Lập Lễ và xe ô tô bán tải màu đen.
Nhãn hiệu Ford biển số 15C 309XX của ông B.
Khi xe của ông V đi sang đường.
Đã bị xe ô tô bán tải của ông B điều khiển.
Theo hướng phả lễ lập lễ, đâm phải.
Vụ va chạm mạnh đã khiến chiếc xe máy.
Và bà Hát văng ra xa, tử vong tại chỗ.
Người lái xe máy là ông V bị thương.
Theo camera an ninh của nhà dân ghi lại.
Thì xe ô tô do ông B điều khiển.
Đã di chuyển với tốc độ cao.
Và chắc chắn rồi, phần tin quốc tế.
Luôn là tiêu điểm của bản tin covid mười chín.
Trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Liên quan đến siêu biến thể Omicron.
Đã có rất nhiều luồng thông tin trái chiều.
Thừa nhận về sức hủy diệt.
Của loại biến chủng mới này.
Cụ thể, Nam Phi, Anh và Đan Mạch.
Là ba trong số những quốc gia.
Đang trao đảo trước cơn sóng thần lây nhiễm Omicron.
Chưa đầy một tháng.
Sau khi biến thể này được phát hiện lần đầu tiên.
Trong khi đó tại Nam Phi.
Các nhà nghiên cứu cho biết.
Dữ liệu ban đầu cho thấy.
Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ hơn.
Nhưng vẫn chưa rõ.
Biến thể mới có lẩn tránh hệ miễn dịch.
Được tạo ra khi tiêm chủng.
Hoặc là từ các lần nhiễm bệnh trước đó hay không.
Còn tại Đan Mạch.
Giữa lúc Omicron lây lan mạnh mẽ.
Giới chức nước này đang cân nhắc.
Áp đặt các hạn chế mới.
Trong nỗ lực kiểm soát sự gia tăng.
Của các ca nhiễm biến thể mới.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Ursula von der Leyen dự đoán.
Omicron sẽ trở thành biến thể.
Thống trị ở EU vào giữa tháng 1.
Trong đánh giá rủi ro mới nhất của mình.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát.
Dịch bệnh châu Âu ECDC.
Cảnh báo rằng biến thể này.
Rất có nguy cơ sẽ lây lan hơn nữa.
Trong khu vực. Nó có thể gây ra.
Các trường hợp nhập viện và tử vong.
Đáng kinh ngạc, vượt cả những dự báo.
Đối với Delta.
Tại Mỹ, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh.
Truyền nhiễm quốc gia, tiến sĩ Anthony Fauci.
Nhận định Omicron chắc chắn.
Sẽ trở thành biến thể chiếm.
Ưu thế trong nước và thời gian tăng gấp đôi.
Trung tâm Kiểm soát và.
Phòng ngừa dịch bệnh Mỹ ước tính.
Omicron hiện chiếm 2,9.
Ca nhiễm trên toàn quốc.
So với chín mươi sáu.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo rằng.
Khi Omicron lan rộng, các quốc gia.
Sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Để giảm tỷ lệ virus lây lan.
Trong không khí như giãn cách xã hội.
Và cải thiện hệ thống thông gió.
Giám đốc WHO cho rằng.
Các quốc gia phải ngăn chặn sự lây lan.
Của Omicron bằng các biện pháp.
Phòng dịch hiệu quả hiện nay.
Đó không phải là chỉ tiêm vaccine.

Đó không phải là chỉ tiêm vaccine.
Mà không đeo khẩu trang, chỉ tiêm vaccine.
Mà không giãn cách xã hội hay là.
Chỉ tiêm vaccine mà không rửa tay thường xuyên.
Hãy thực hiện tất cả các biện pháp này.
Cùng một lúc thật tốt.
Cùng với tiêm chủng, Anh đã bắt buộc.
Người dân phải đeo khẩu trang.
Ở hầu hết các không gian trong nhà.
Các quốc gia đang chật vật đối phó.
Với Omicron vẫn áp dụng.
Một loạt các biện pháp hạn chế khác nhau.
Để ngăn chặn sự lây lan.
Của các biến thể Omicron và Delta.
Ví dụ, Na Uy đã đưa ra lệnh.
Cấm phục vụ rượu trong các nhà hàng.
Và quán bar, áp đặt nhiều hạn chế hơn.
Trong các trường học.
Và đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng.
Giới chuyên gia nhận định rằng.
Dường như cũng có một số quốc gia.
Chấp nhận rằng chúng ta sẽ phải học cách.
Sống chung với biến thể mới.
Nếu có tỷ lệ tiêm chủng cao.
Tại bang New South Wales của Australia.
Nơi 93,3% người dân.
Từ mười 6 tuổi trở lên.
Đã được tiêm chủng đầy đủ.
Các hạn chế được nới lỏng hơn trong tuần này.
Mặc dù đã ghi nhận các ca nhiễm Omicron.
Phát biểu trên đài phát thanh.
Bc ngày 15 tháng 12.
Thủ tướng Scott Morrison nêu rõ.
Chúng ta sẽ sống chung với virus này.
Chúng ta sẽ không để nó.
Kéo chúng ta lùi lại.
Trước đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới.
bảy mươi bảy quốc gia trên thế giới
Đã ghi nhận các ca nhiễm Omicron.
Và thực tế, biến thể này.
Có thể đã xuất hiện ở hầu hết các quốc gia.
Ngay cả khi nó.
Chưa được phát hiện.
Omicron đang lây lan với tốc độ.
Mà chúng tôi chưa từng thấy.
Ở bất kỳ biến thể nào trước đây.
Chúng tôi lo ngại rằng.
Mọi người đang xem nhẹ Omicron.
Chắc chắn chúng tôi đã đánh giá thấp.
Mức độ nguy hiểm của loại virus này.
Ông Tedros nói và cho biết thêm rằng.
Ngay cả khi Omicron.
Gây ra bệnh nhẹ hơn.
Số ca mắc có thể một lần nữa.
Lấn át các hệ thống y tế.
Chưa được chuẩn bị sẵn sàng để đối phó với nó.
Nếu quý vị vẫn.
Còn nhớ về ca tử vong đầu tiên.
Vì Omicron ở Anh.
Thì mới đây, một người đàn ông tự nhận.
Là họ hàng đã có những tiết lộ.
Bất ngờ về ca bệnh 70 tuổi tử vong này.
Theo đó, người bệnh.
Ngoài 70 tuổi có sức khỏe tốt.
Nhưng đã mất chỉ sau một tuần nhập viện.
Trước đó bệnh nhân kiên quyết.
Không tiêm vaccine covid mười chín.
Em gái của John đã.
Thông báo cho anh trai về sự ra đi.
Của cha vì Omicron.
Trong một bệnh viện ở Northampton.
Cha dượng của tôi là.
Một người sống ẩn dật.
Ông ấy hiếm khi ra khỏi nhà.
Chỉ đi đổ rác và ra nhận thư.
Thức ăn được giao tận nơi.
Ông ấy là một trong những người sạch sẽ nhất.
Mà tôi từng biết, John kể.
Nhưng đây là điều quan trọng.
Ông ấy đã không tiêm vaccine COVID-19.
Em gái tôi có một chút tức giận.
Vì bố không đi chủng ngừa.
Vào tháng 10, hai bố con đã.
Tranh cãi nhau về chuyện này.
Ông ấy nghĩ vaccine là một âm mưu.
Nếu được tiêm phòng, ông ấy có thể.
Vẫn còn sống.
Theo lời John.
Cha dượng của anh là người có sức khỏe tốt.
Ăn những thực phẩm lành mạnh.
Ông ấy không hút thuốc.
Và đã 30 năm không uống rượu.
John nói thêm.
Những người từ chối tiêm chủng nên lo lắng.
Với sự lây lan của biến thể mới.
Được phát hiện vào cuối tháng.
Vương quốc Anh đang phải đối mặt.
Với số ca nhiễm COVID-19 tăng vọt.
Dự đoán Anh sẽ có khoảng
Ca nhiễm biến thể mới Omicron.
Trong thời gian tiếp theo.
Không chỉ Anh, Mỹ, châu Phi.
Phải nhanh chóng đưa ra lời cảnh báo.
Về Omicron, đến giờ.
Chính những cỗ xe tăng nước Đức.
Cũng đã phải nhanh chóng cảnh báo.
Làn sóng dịch COVID-19 lần thứ năm.
Cụ thể, Bộ trưởng Bộ Y tế Đức.
Karl Lauterbach đã đưa ra cảnh báo.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Tại Đức trong những tháng tới.
Với biến thể Omicron được cho là nguyên nhân.
Khiến số ca mắc mới chưa thể giảm.
Tại Berlin, phát biểu.
Trong chuyến thị sát bang Niedersachsen.
Bộ trưởng Lauterbach.
Đồng thời là chuyên gia dịch tễ học.
Nổi tiếng của Đức, đã dự báo rằng.
Biến thể Omicron của virus.
SARS-CoV-2 sẽ gây ra đợt dịch.
Thứ năm. Ông cho rằng.
Đức phải chuẩn bị nền tảng y tế tốt.
Để đối phó với thách thức.
Có thể chưa từng xảy ra trước đây.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh.
Đức được cảnh báo có thể rơi vào.
Tình trạng thiếu vaccine trong những tháng tới đây.
Và biến thể Omicron.
Có thể là nguyên nhân khiến số ca mắc.
Mới tiếp tục tăng. Mặc dù vậy.
Theo số liệu thống kê mới nhất.
Của Viện Robert Koch RKI.
Cơ quan phòng ngừa và.
Kiểm soát Dịch bệnh của Đức.
Tốc độ tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Ở Đức đã tăng lên đáng kể.
Tuần trước, số người tiêm vaccine.
Được ghi nhận cao nhất từ trước tới nay.
Hơn 6,6 triệu lượt.
Trong khi đó, kỷ lục tiêm theo ngày.
Cũng được ghi nhận đạt con số cao nhất.
Kể từ khi chiến dịch tiêm chủng được phát động.
Vào tháng 12 năm 2020.
Với gần 1,5 triệu lượt.
Trong ngày 15 tháng 12.
Đến nay, Đức đã ghi nhận hơn 70.
Tổng số dân được bảo vệ.
Cơ bản bằng vaccine.
Tỷ lệ mắc bệnh trong 7 ngày qua.
Trên toàn quốc cũng tiếp tục giảm.
Với 331,8 ca trên 100.000 dân.
Thấp hơn so với mức

Của 7 ngày trước đây.
Theo người đứng đầu ngành y tế.
Có thể số ca nhiễm mới đang giảm.
Trong nhóm đối tượng đã tiêm mũi tăng cường.
Tức mũi thứ ba.
Hiện Bộ trưởng Y tế của chính phủ liên bang.
Và các bang đều nhất trí không cần.
Xét nghiệm bổ sung đối với những người.
Đã được tiêm đủ 3 mũi khi đến những nơi công cộng.
Tuy nhiên, những quy định này.
Sẽ được xem xét lại sau 2 tháng.
Bộ trưởng Lauterbach cho rằng.
Việc không cần xét nghiệm bổ sung.
Với những người được tiêm đủ ba mũi vaccine.
Là hợp lý, vì với việc tiêm mũi nhắc lại.
Nguy cơ bị lây nhiễm virus là thấp.
Và nguy cơ lây nhiễm sang người khác.
Thậm chí còn thấp hơn.
Thưa quý vị.
Với số ca nhập viện do mắc covid mười chín.
Do Omicron đang gia tăng.
Trong bối cảnh dịp nghỉ lễ cuối năm.
Bắt đầu sôi động. Giới chuyên gia.
Kêu gọi người dân thực hiện đầy đủ.
Mọi biện pháp phòng ngừa.
Trước nguy cơ biến thể Omicron.
Hoành hành trên khắp các châu lục.
Hy vọng những gì mà chúng ta đang chứng kiến.
Bên ngoài thế giới sẽ là bài học.
Dành cho Việt Nam.
Mỗi người dân hãy tuân thủ quy tắc 5K.
và lắng nghe những tin tức mới nhất.
Chuẩn xác nhất đến từ Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Ở những tin tức tiếp theo.